Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một nữ sinh của trường trung học cơ sở Nguyễn Thị Thập.
Bị đánh trong nhà vệ sinh rồi bị quay clip đăng lên Facebook gây xôn xao dư luận.
Ngày 10 tháng 2, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 7 cho biết đã yêu cầu trường Trung học cơ sở Nguyễn Thị Thập.
Báo cáo về vụ việc, đồng thời phối hợp với cơ quan công an, chính quyền tại địa phương để xác minh, xử lý vụ việc.
Ngày 9 tháng 2, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip ghi lại cảnh một nữ sinh dùng tay túm tóc.
Tác đánh liên tiếp vào đầu một nữ sinh khác. Sau đó nữ sinh này quật ngã bạn rồi dùng chân đá.
Nữ sinh bị đánh chỉ biết ngồi ôm đầu chịu trận. Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 8 tháng 2.
Ở nhà vệ sinh của trường trung học cơ sở Nguyễn Thị Thập, phường Tân Phong, quận 7, tp hcm.
Liên quan đến sự việc, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Nguyễn Thị Thập xác nhận và cho biết.
Trường đã tiếp nhận thông tin từ phụ huynh. Hiện ban giám hiệu nhà trường đang mời phụ huynh.
Các bên liên quan lên làm việc, phối hợp cùng cơ quan chức năng giải quyết xử lý.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 7 đã yêu cầu trường trung học cơ sở Nguyễn Thị Thập báo cáo vụ việc.
Đồng thời phối hợp với cơ quan công an, chính quyền địa phương xác minh vụ việc.
Hiện công an phường Tân Phong, quận 7 đã tiếp nhận vụ việc, tiến hành xác minh điều tra.